Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi họp đánh giá kết quả công tác công an năm 2018 của Công an thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm ghi nhận, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai quyết liệt.
Hiệu quả cao trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, thực hiện tốt công tác xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, nắm hộ nắm người.
Tại hội nghị, nhiều nhiệm vụ vấn đề trọng tâm trong thời gian tới của thành phố Hà Nội cũng đã được Thượng tướng Tô Lâm và đồng chí Hoàng Trung Hải gợi mở.
Trong đó, đề nghị Công an tp Hà Nội tiếp tục triển khai quyết liệt và nâng cao hiệu quả các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Tập trung phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời các loại tội phạm giết người, cướp, cướp giật, cưỡng đoạt tài sản, gây rối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, cờ bạc, mại dâm, ma túy, tín dụng đen, không để tình trạng phức tạp kéo dài.